Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam, đến nay năng lực xét nghiệm của Quảng Nam đã đạt 4.500 mẫu một ngày.
Hiện Quảng Nam đã thực hiện hơn 39.000 mẫu xét nghiệm, trong đó có 84 mẫu dương tính và hơn 31.000 mẫu âm tính.
Tỉnh Quảng Nam tiếp tục nâng cao năng lực xét nghiệm, đẩy nhanh tốc độ truy vết F1.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam giám sát thường xuyên liên tục các trường hợp sốt, ho, khó thở.
Bộ Y tế sẽ hỗ trợ tối đa cho tỉnh Quảng Nam để nhanh chóng khoanh vùng, dập dịch, thành lập các tổ giám sát cộng đồng.
Truy vết các ca tiếp xúc tại Quảng Nam.
Công tác xét nghiệm diện rộng trong cộng đồng cũng đã cho thấy hiệu quả khi phát hiện sớm các ca dương tính và kịp thời khoanh vùng cách ly.